Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 13 h ngày 21 tháng 8, vị trí tâm bão Hato ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 123,9 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 290 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 75 km trên giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Hai mươi bốn h đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 13 h ngày 23 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 23,2 độ Vĩ Bắc, 114,1 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Trong 48 giờ đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão Hato, ở phía đông khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Từ ngày mai 22 tháng 8, gió sẽ mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh.